Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có buổi làm việc với đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn dự án Hồ Tràm.
Về việc xác định vị trí xây dựng sân bay chuyên dụng Hồ Tràm tại huyện Đất Đỏ.
Cũng như giải đáp các thắc mắc về thủ tục pháp lý cho phía công ty.
Tại buổi làm việc, ông Nguyễn Văn Trình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Về quan điểm, Bà Rịa Vũng Tàu đồng ý chủ trương xây dựng sân bay.
Tuy nhiên, từ trước đến nay, Ủy ban nhân dân tỉnh chưa ký văn bản nào đồng ý vị trí tọa độ xây dựng sân bay.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Đất Đỏ, với vị trí mà công ty Hồ Tràm khảo sát, dự kiến khoảng 244 ha.
Trong đó, xã Lộc An chiếm 51,8 ha và xã Láng Giải chiếm khoảng 192 ha.
Toàn bộ vùng đất này là đất ở và đất canh tác của người dân, chủ yếu là trồng tràm và cây hoa màu.
Bà Rịa Vũng Tàu cho rằng với vị trí đã khảo sát.
Sẽ lấy đi diện tích lớn đất sản xuất.
Kinh doanh của người dân.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu yêu cầu công ty khảo sát lại vị trí.
Có thể lấy dịch xuống dưới khu rừng ngập mặn.